Liên quan đến quyết định truy nã toàn quốc đối với ông Phan Văn Anh Vũ, còn gọi là Vũ Nhôm.
Về hành vi cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước, vi phạm điều 263 Bộ Luật Hình sự.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an, UBND thành phố đã có công văn số 10464 yêu cầu các cơ quan liên quan.
Tạm dừng tất cả các giao dịch chuyển đổi chủ sở hữu tài sản trên địa bàn thành phố của 4 cá nhân.
Có liên quan đến vụ việc để phục vụ cho công tác điều tra.
Tiếp sau quyết định của Công an thành phố truy nã ông Phan Văn Anh Vũ đến công an các quận, huyện.
Xã phường và người dân trên địa bàn thành phố. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã giao Sở Tư pháp, Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các văn phòng công chứng tạm dừng giao dịch, chuyển đổi chủ sở hữu tài sản đối với 4 cá nhân.
Trong đó có ông Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, và ba cá nhân khác là ông Lê Văn Sáu, sinh năm 1975.
Ông Trần Đại Vũ sinh năm 1975.
Và bà Nguyễn Thị Thu Hiền, sinh năm 1978, cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Việc tạm dừng giao dịch nhằm phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án Phan Văn Anh Vũ làm lộ bí mật nhà nước.
Vi phạm điều 263 Bộ Luật Hình sự.
Tại cuộc họp báo thường kỳ tháng 9 năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã thông báo các cổ phần của ông Phan Văn Anh Vũ.
Tại Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79 và Công ty Cổ phần Nova Bắc Nam 79 đã.